Hiện nay tỷ lệ sinh con thứ ba và tình trạng mất cân bằng giới tính khi sinh ở một số tỉnh miền núi phía Bắc nước ta đang ở mức tương đối cao.
Trước tình hình này, ngành dân số tỉnh Lào Cai đã quyết liệt trong việc đổi mới công tác truyền thông, vận động người dân ở các địa bàn thực hiện kế hoạch hóa gia đình, giảm tỷ lệ mất cân bằng giới tính.
Theo báo cáo thống kê năm 2017, số trẻ sinh ra của toàn tỉnh Lào Cai tăng 563 trẻ so với năm hai nghìn mười bảy.
Số trẻ sinh ra là con thứ ba trở lên tăng 29 trẻ so với các năm trước.
Tỷ số giới tính chung trong toàn tỉnh là 113,13 trẻ trai trên 100 trẻ gái.
Trong đó một số địa bàn vẫn ở mức cao như thành phố Lào Cai là 124,7, Bảo Yên là 119.
Cái khó trong công tác dân số hiện nay ở Lào Cai nói riêng và các tỉnh miền núi nước ta nói chung là quy định của nhà nước không có quy định khống chế hoặc cho phép người dân được sinh bao nhiêu con.
Việc giảm tình trạng mất cân bằng giới tính cũng không dễ khi tâm lý thích sinh con trai đã ăn sâu từ lâu nay trong tiềm thức của nhiều người dân.
Cái khó khăn của công tác dân số thì có thể nói nó cũng là một cái khó khăn chung của các cái tỉnh miền núi, nhiều đồng bào dân tộc thiểu số vùng sâu vùng xa.
Gắn với lại cái tỷ lệ nghèo đói của địa phương, rồi là địa hình đi lại khó khăn.
Cái khó khăn nữa nó cùng với đó là cái nguồn kinh phí.
Để tổ chức triển khai xuống cung cấp dịch vụ về dân số, kế hoạch hóa gia đình cũng như là về nâng cao chất lượng dân số thì nó cũng hạn chế.
Khi đối tượng thì đa số là người nghèo.
Cái phong tục tập quán sinh đẻ cũng như là những cái nhận thức của người dân nó cũng còn ở mức rất là hạn chế.
Tri cục Dân số Kế hoạch hóa gia đình Lào Cai đã nỗ lực triển khai các mô hình giảm thiểu mất cân bằng giới tính khi sinh.
Như sinh hoạt các câu lạc bộ.
Tại 164 xã, phường, thị trấn, thu hút hơn 31 người tham gia.
Ở mỗi khu vực, cán bộ dân số sẽ phối hợp với hội phụ nữ, hội nông dân địa phương để tổ chức các buổi sinh hoạt.
Về các biện pháp tránh thai, mô hình sàng lọc trước sinh và sơ sinh, tuyên truyền về đề án giảm thiểu mất cân bằng giới tính khi sinh.
Thỉnh thoảng cũng vào tại thôn mình sinh hoạt, bảo là bà con phụ nữ sinh con không được sinh con thứ ba.
Và cho nên bảo là con trai con gái cũng là.
Đều con là trước khi là người ông các bà ấy là anh chị đấy là cũng sinh con nhiều ấy.
Bây giờ là mình cũng theo kế hoạch là mình chỉ sinh đến con thứ hai thôi ạ.
Thời gian tới, ngành dân số Lào Cai tiếp tục đẩy mạnh đổi mới, nâng cao hiệu quả công tác truyền thông.
Tới các địa bàn trọng điểm, các nhóm đối tượng đặc thù để vận động thực hiện kế hoạch hóa gia đình.
Giảm tỷ lệ mất cân bằng giới tính khi sinh nhằm nâng cao chất lượng dân số.